Phát biểu tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Liên bang Nga Sergei Lavrov.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng Liên bang Nga vừa tổ chức thành công cuộc bầu cử tổng thống.
Chuyển lời chúc mừng nồng nhiệt đến Tổng thống Vladimir Putin nhân dịp tái đắc cử Tổng thống Liên bang Nga.
Đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Sergei Lavrov.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng nhận thấy quan hệ chính trị tin cậy giữa hai nước không ngừng được củng cố.
Thông qua việc duy trì thường xuyên tiếp xúc và trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt cấp cao.
Chủ tịch nước đánh giá cao những nỗ lực của Bộ Ngoại giao hai nước trong việc tổ chức thành công các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao.
Đóng góp tích cực vào việc củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Chủ tịch nước đề nghị hai bên tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp dầu khí của Việt Nam và Nga.
Hợp tác đầu tư hiệu quả trong khuôn khổ các liên doanh dầu khí Việt Nga tại hai nước.
Bộ trưởng Ngoại giao Sergei Lavrov trân trọng chuyển lời thăm hỏi của Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin đến Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Bộ trưởng Sergei Lavrov nhấn mạnh, trải qua thử thách thời gian, trên cơ sở tình cảm hữu nghị.
Những kết quả đạt được qua các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Liên bang Nga Việt Nam đã ngày càng phát triển, đạt được những thành quả rất tích cực.
Báo cáo về kết quả cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Bộ trưởng Ngoại giao Sergei Lavrov cho biết, hai bên nhận thấy các lĩnh vực hợp tác Liên bang Nga Việt Nam ngày càng được mở rộng.
Hợp tác dầu khí, lĩnh vực truyền thống tiếp tục đạt hiệu quả cao.
Kim ngạch thương mại song phương đạt mức tăng trưởng cao sau khi triển khai Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á Âu.
Hai bên cũng thảo luận về việc xây dựng nhà máy điện sử dụng khí hóa lỏng tại Việt Nam, hiện đại hóa ngành đường sắt Việt Nam.
Liên bang Nga đánh giá cao triển vọng hợp tác quốc phòng, an ninh, kỹ thuật quân sự.